Ngày hôm nay cả nước đã ghi nhận 12.936 ca mắc mới, trong đó có 8 ca nhập cảnh và 12.928 ca ghi nhận trong nước tại 57 tỉnh thành phố, trong đó có 7.100 ca tại cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày hôm qua là Trà Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Toàn bộ phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã được chuyển từ cấp độ dịch cấp độ 3 sang cấp độ 2.
Trong khi đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định quy định rõ trách nhiệm và quyền hạn của các đơn vị trong công tác chăm sóc và quản lý đối tượng F0 trên địa bàn thành phố.
Nhằm tránh trồng chéo, đảm bảo chặt chẽ, chủ động và có hiệu quả trong việc quản lý F tại nhà và cộng đồng.
Cụ thể, trạm y tế xã phải sẵn sàng tiếp nhận, cập nhật danh sách F0 trên địa bàn, phối hợp lập hồ sơ điều trị tại nhà cho các trường hợp F0 được chăm sóc tại nhà.
Do trạm y tế xã và các trạm y tế lưu động đảm trách, chịu trách nhiệm phân bổ số lượng F đến các trạm y tế lưu động.
Thường xuyên liên lạc với tổ chăm sóc người mắc covid mười chín tại cộng đồng để hỗ trợ và đảm bảo hoạt động chăm sóc f theo đúng quy định.
Bên cạnh đó, các trạm y tế chịu trách nhiệm rà soát, cập nhật danh sách, số điện thoại liên lạc của các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Bao gồm người cao tuổi, người có bệnh nền, người béo phì và người có thai để có kế hoạch bảo vệ chăm sóc cho phù hợp.
Công bố số điện thoại của trạm y tế xã và số điện thoại của các trạm y tế lưu động trên cùng địa bàn để người dân biết và gọi khi cần hỗ trợ.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sáng nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ án mạng khiến một người tử vong, một người bị thương.
Xảy ra tại khu công nghiệp Đồng Xoài 3, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, do mâu thuẫn trong việc tình cảm, tối ngày 26 tháng 11.
Nguyễn Quốc Trường đã rủ Đào Lê Duy Phong đi xe máy đến gặp Trịnh Công Quỳnh.
Tại đây nhóm của Quỳnh đi ô tô cầm theo dao và mã tấu đuổi chém Phong vào vùng đầu.
Gục tại chỗ và tử vong tại bệnh viện vào một ngày sau đó, còn Trường thì bị thương tích.
Chiều qua, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre bất ngờ ập vào khu đất vườn của một hộ dân.
Ở ấp Thạnh Hữu, xã Tam Phước, phát hiện bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tụ tập tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền. Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, 13 con bạc bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng, cơ quan công an tạm giữ một bộ tài xỉu, 13 xe mô tô.
Gần 19 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Có liên quan đến vụ va chạm giữa hai máy bay Vietjet tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào tối ngày hôm qua.
Sau khi phi công bị tạm thu bằng lái, Cục Hàng không Việt Nam đã lập tổ điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ va chạm không xảy ra thương vong về người, toàn bộ hành khách và tổ bay trên chuyến bay.
Từ Đà Lạt đến Hà Nội đều an toàn, rời máy bay sau sự cố.
Sau khi xảy ra sự cố, bộ phận quản lý đã có mặt làm việc với các bên, lập biên bản.
Các nhân viên liên quan cũng bị đình chỉ để phục vụ điều tra, riêng phi công bị tạm thu bằng lái.
Sau sự cố, Cục Hàng không Việt Nam đã thành lập tổ điều tra, chỉ đạo điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ra soát quy trình kéo đẩy tàu bay và xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Việc giải mã hộp đen đang được tiến hành để làm rõ nguyên nhân và lỗi vi phạm, xử lý theo quy định.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước, giảm 120 ca mắc mới so với ngày hôm qua.
Ngày hôm nay cả nước đã ghi nhận 12.936 ca nhiễm mới.
Trong đó có 8 ca nhập cảnh và 12.928 ca ghi nhận trong nước tại 57 tỉnh thành phố.
Trong số này có 7.100 ca tại cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày hôm qua là Trà Vinh.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Thành phố Hà Nội ngày hôm nay đã lập kỷ lục khi ghi nhận tới 301 ca mới, trong đó có 141 ca cộng đồng.
Liên quan đến trường hợp nữ sinh tại Thừa Thiên Huế phải cấp cứu sau khi tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Giám đốc CDC Thừa Thiên Huế cho biết trường hợp này không phải.
Sốc phản vệ mà chỉ là phản ứng sau tiêm.
Còn đánh giá cấp độ dịch tại thành phố Hồ Chí Minh tính đến ngày 25 tháng 11.
Thành phố ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
So với tuần trước, có 3 quận ở tp hcm tăng cấp độ dịch Covid-19 là quận 4.
Bình Thạnh và Tân Phú từ cấp 1 tăng lên cấp 2.
Riêng huyện Cần Giờ giảm cấp độ dịch từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1.
Đối với cấp huyện có 9 địa phương cấp độ 1 nguy cơ thấp màu xanh.
Gồm quận 1, quận 6, quận 7, quận 8, quận 11, Tân Bình, Bình Chánh, Củ Chi.
Và Cần Giờ. 13 địa phương cấp độ 2 gồm quận 3, quận 4, quận 5, quận 10.
Quận 12, Bình Thạnh, Bình Tân, Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Phú, tp Thủ Đức.
Hóc Môn và Nhà Bè.
Ở cấp xã có 123 địa phương ở cấp độ 1, 184 địa phương cấp độ 2.
Và năm địa phương ở cấp độ 3 nguy cơ cao màu cam.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị các sở ban ngành và chính quyền địa phương.
Căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai các biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch Covid 19 hiệu quả.
Trong lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm trong tuần qua, tiêu chí tỷ lệ ca mắc mới.
Tại cộng đồng trên 100 người trong một tuần là 93,8 ca, nằm trong ngưỡng 50 150 ca.
Tương đương mức độ ba.
Tiêu chí độ bao phủ vaccine covid mười chín của tp hcm ở mức cao, tính đến hết ngày 25 tháng 11.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine là 100%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là 97,7%.
Bên cạnh đó, thành phố đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị.
Và kế hoạch đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu icu.
Tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trực thuộc thành phố.
Bao gồm y tế tư nhân, sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Các quận quyện và thành phố Thủ Đức đã xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng và có kế hoạch cung cấp.
Oxy y tế cho các trạm y tế xã, phường, thị trấn. Liên quan đến biến chủng mới.
Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc và tối nay Bộ Y tế đã cho biết những thông tin ban đầu liên quan đến biến chủng nguy hiểm này.
Để có thể chủ động kiểm soát tình hình dịch, ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan.
Của biến chủng mới Omicron vào nước ta, Bộ Y tế đã chỉ đạo hệ thống giám sát.
Tăng cường giám sát dịch nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường ở các ổ dịch.
Yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen.
Các trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng mới, đặc biệt là những trường hợp có tiền sử dịch tễ.
Về từ các quốc gia ở khu vực Nam Phi.
Bộ Y tế đã báo cáo và đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo tạm dừng tổ chức các chuyến bay quốc tế.
Đến và đi từ các quốc gia Nam Phi, bao gồm Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho và Mozambique.
Đồng thời tạm dừng cấp phép nhập cảnh đối với hành khách đến và đi về từ các quốc gia nói trên.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới và các cơ quan đầu mối quốc gia.
Thực hiện điều lệ y tế quốc tế, thông tin kịp thời về các biến chủng của SARS-CoV-2.
Để đưa ra các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với diễn biến tình hình dịch.
Từ thành thị cho đến nông thôn, từ biên giới cho đến hải đảo đều đã tích cực phối hợp tuyên truyền.
Vận động người dân tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa COVID-19, đồng thời nhanh chóng cập nhật dữ liệu tiêm vaccine.
Trên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia. Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Ngay khi có yêu cầu của Bộ Công an, lực lượng công an xã tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đã tiến hành kiểm tra đối sánh thông tin của người dân.
Đến nay về cơ bản, thông tin về các mũi tiêm của công dân trên toàn địa bàn huyện.
Đã được nhập vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Làm ngày làm đêm để cập nhật, chỉnh sửa kịp thời các thông tin của công dân.
Để các loại giấy tờ của công dân được trùng khớp, chính xác, đảm bảo.
Thông tin đúng đủ sống sạch, đồng thời là để phục vụ công tác phòng chống dịch Covid-19.
Do đặc thù dân trí cùng với phong tục tập quán, người dân nơi đây thường không quan tâm.
Không nắm rõ về thông tin cá nhân của mình.
Chính vì thế, có rất nhiều trường hợp thông tin trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19.
Không trùng khớp, còn thiếu hay chưa chính xác với thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Lực lượng công an xã phải tiến hành đi từng ngõ, gõ từng nhà để xác minh lại.
Thông tin chính xác.
Chúng tôi phải tiến hành rà soát đi rà soát lại cũng như là đối chiếu các thông tin.
Xuống tận nơi nắm từng dân của từng bản, từng nhà và vào từng hộ để đối chiếu thông tin.
Cư dân thì ở các nơi xa xôi, các vùng cao rồi ở tách biệt.
Cho nên công tác đi lại sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng công an cấp cơ sở, công an xã thì đã đến gặp từng người dân.
Và chỉnh sửa và phối hợp với bên y tế để cập nhật.
Thế còn đối với.
Những trường hợp mà đi qua các công dân đi từ vùng dịch về.
Ở các vùng dịch về thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng công an.
Lực lượng đội cảnh sát quản lý hành chính đẩy cái dữ liệu về cho công an cấp xã.
Để công an cấp xã cập nhật những công dân đó.
Để làm sao mà tất cả các công dân đều có dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bên cạnh việc tiến hành thu thập thông tin phục vụ việc cập nhật lên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia.
Lực lượng công an xã tại địa bàn huyện cũng phối hợp tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Cách tải sử dụng các ứng dụng phòng chống dịch để khai báo khi di chuyển.
Đồng thời, vận động người dân cho trẻ đi tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 khi huyện triển khai tiêm.
Tuyên truyền về cái phòng chống Covid và hướng dẫn cho em sử dụng cái app đấy.
Thì cũng tiện lợi nhiều cái để sau này nghĩa là em đi ra chỗ khác.
Để em sử dụng nó tiện lợi nhiều hơn và nó sẽ nhanh chóng tiện lợi hơn.
Các đồng chí công an rất là nhiệt tình đến hướng dẫn bọn em là tải cái app này.
Còn cập nhật tiêm vaccine, tiêm chủng nữa.
Chính những nỗ lực cập nhật, bổ sung chính xác thông tin tiêm chủng của người dân.
Nên những ngày qua, khi địa bàn huyện xuất hiện các ca nhiễm covid mười chín.
Công tác điều tra truy vết.
Khoanh vùng cách ly đã được tiến hành nhanh chóng, chính xác.
Qua đó giúp huyện Mường Nhé chủ động được phương án phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Sáng mai, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu.
Và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Phiên tòa được mở theo đơn kháng cáo của nhiều bị cáo và kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Trước đó vào tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án sơ thẩm đối với 14 bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, 11 bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Miễn trách nhiệm nộp tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng đã kháng nghị bản án.
Đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm, sửa bản án sơ thẩm theo hướng.
Đưa công ty Nhật Cường tham gia tố tụng với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng thu lời bất chính từ hành vi buôn lậu.
Để tịch thu xung quỹ nhà nước.
Không buộc các bị cáo Trần Ngọc Ánh, Nguyễn Bảo Ngọc, Đỗ Quốc Huy, Nông Văn Lư, Trần Tất Khoa.
Lê Hoài Phương, Ngô Tuấn Sửu, Ngô Đức Tùng, Hoàng Văn Phong, Nguyễn Bảo Trung, Phạm Văn Hiệp.
Bùi Quốc Việt và Đỗ Văn Dũng phải liên đới nộp lại khoản tiền thu lợi bất chính 221 tỷ đồng.
Giả làm gái mại dâm để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm 4 đối tượng vừa bị các lực lượng phối hợp công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Chiều tối ngày 22 tháng 11, một đối tượng giả làm gái mại dâm mồi chài khách tại công viên 23 tháng 9 quận Nhất.
Trong khi đó, các đối tượng còn lại tìm cách lấy trộm xe của khách nhưng bất thành.
Tiếp tục dẫn dụ khách đến một khách sạn trên địa bàn quận 10, lợi dụng lúc khách sơ hở.
Chúng lấy trộm xe rồi tẩu thoát, chiếc xe trộm được mang đi cầm đồ lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều ngày 26 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện băng nhóm trên tại công viên 23 tháng 9.
Chúng khai nhận thường hoạt động tại khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, chủ yếu nhằm vào khách nước ngoài.
Nhưng do tình hình dịch bệnh nên đã chuyển sang gian cảnh khách Việt Nam để chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 16 giờ ngày hôm nay, Công an tỉnh Hậu Giang đã kịp thời phát hiện ngăn chặn một nhóm gần 30 thanh thiếu niên.
Có dấu hiệu tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 1A.
Thời điểm trên có rất đông thanh niên điều khiển xe phân khối lớn nẹp bô dàn hàng ngang.
Phóng xe với tốc độ cao trên quốc lộ 1A từ thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A về xã Tân Long, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động và công an huyện Phụng Hiệp.
Chặn vây bắt 28 đối tượng, chủ yếu từ 16 đến 20 tuổi, đến từ các tỉnh Hậu Giang, Cần Thơ, Sóc Trăng.
Cùng với 25 xe mô tô hầu hết đã được độ chế.
Các đối tượng được test nhanh kháng nguyên COVID-19 và đưa về công an huyện Phụng Hiệp để tiếp tục làm rõ.
Liên quan đến vụ va chạm giữa hai máy bay Vietjet tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào tối ngày hôm qua.
Sau khi phi công bị tạm thu bằng lái, Cục Hàng không Việt Nam đã lập tổ điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ va chạm không xảy ra thương vong về người, toàn bộ hành khách và tổ bay trên chuyến bay từ Đà Lạt đến Hà Nội đều an toàn.
Sau khi xảy ra sự cố, bộ phận quản lý đã có mặt.
Làm việc với các bên, các nhân viên liên quan bị đình chỉ để phục vụ điều tra, riêng phi công bị tạm thu bằng lái.
Cục Hàng không Việt Nam đã thành lập tổ điều tra, rà soát quy trình kéo đẩy tàu bay và xử lý các tổ chức cá nhân vi phạm.
Việc giải mã hộp đen đang được tiến hành để làm rõ nguyên nhân và lỗi vi phạm, xử lý theo quy định.
Đặc biệt với những người già neo đơn hay có hoàn cảnh đặc biệt thì việc có được một mái nhà kiên cố che nắng che mưa là điều vô cùng ý nghĩa.
Niềm vui này đã đến với gia đình của bà Ngọ Thị Chất ở thôn Ngùi, xã Việt Ngọc, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Khi bà được đoàn thanh niên và Hội Phụ nữ Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang bàn giao công trình ngôi nhà.
Ngôi nhà thắm tỉnh quân dân.
Một ngôi nhà không chỉ mang tới niềm vui, hạnh phúc cho cụ bà neo đơn có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mà còn mang tới niềm vui, hạnh phúc cho chính những người đã góp công, góp sức để làm nên ngôi nhà.
Có lẽ với bà Ngọ Thị Chất, được sống trong ngôi nhà khang trang như thế này là điều chưa bao giờ nghĩ tới.
Và hôm nay, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã biến ước mơ của bà thành hiện thực.
Để từ nay, cuộc sống của bà sẽ bớt đi phần nào những lo lắng trước cơn bão giông cuộc đời để vui sống tuổi già.
Mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua. Tuần qua.

Ngày mai 29 tháng 11 là kỷ niệm 15 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Nhằm ghi nhận, biểu dương những thành tích và sự trưởng thành của lực lượng trong suốt quá trình 15 năm qua.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn nội dung thư.
Thân ái gửi các cán bộ chiến sĩ, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Các đồng chí thân mến, nhân kỷ niệm 15 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Tháng 11 năm 2006, 29 tháng 11 năm 2021, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi đến các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ chiến sĩ và cán bộ hưu trí.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Năm năm qua, dưới sự lãnh đạo trực tiếp của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Được nhân dân giúp đỡ và sự phối hợp hiệp đồng của các lực lượng chức năng.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành.
Hình thành và ngày càng hoàn thiện lý luận nghiệp vụ, phương châm công tác.
Có nhiều nỗ lực cố gắng vượt qua khó khăn, thách thức, lập nhiều chiến công.
Thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm, tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ.
Về ý thức của các cơ quan, tổ chức và nhân dân trong công tác bảo vệ môi trường.
Từ thực tiễn công tác, chiến đấu, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Và kiến nghị các bộ ngành chức năng ban hành nhiều chủ trương, chính sách, pháp luật.
Về công tác bảo vệ môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm và khắc phục các sơ hở.
Thiếu sót trong công tác quản lý nhà nước.
Những chiến công, thành tích xuất sắc của các đồng chí đã góp phần quan trọng.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ, tôi ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương.
Những thành tích và sự trưởng thành của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường trong 15 năm qua.
Trước tình hình, yêu cầu, nhiệm vụ mới của đất nước, công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, trong đó bảo vệ môi trường, quản lý tài nguyên.
Bảo đảm an toàn thực phẩm có vai trò rất quan trọng, góp phần xây dựng, phát triển đất nước.
Bảo vệ sức khỏe của nhân dân và hội nhập quốc tế.
Tôi mong muốn và tin tưởng rằng cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường, phát huy những thành tích đạt được, tiếp tục nỗ lực, quyết tâm, chủ động, sáng tạo.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xây dựng lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa cùng với toàn lực lượng công an nhân dân.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp bền vững của đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chúc các đồng chí mạnh khỏe, hạnh phúc và lập nhiều thành tích trong công tác.
Với tinh thần lấy người dân làm trung tâm, lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo đánh giá chất lượng.
Nhiều năm qua, Công an thành phố Đà Nẵng luôn tận tâm và nỗ lực đổi mới, đưa ra nhiều sáng kiến.
Để nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính.
Kết quả khảo sát năm 2021 cho thấy người dân đã hài lòng và đánh giá rất cao chất lượng cung cấp dịch vụ công.
Của công an thành phố Đà Nẵng, không có hành vi nhũng nhiễu của cán bộ chiến sĩ trong công tác tiếp nhận.
Và giải quyết các thủ tục hành chính.
Tăng cường thời gian giải quyết thủ tục hành chính vào ngày thứ Bảy, Chủ nhật.
Xe lưu động về tận khu dân cư làm căn cước công dân cho người già yếu, người khuyết tật không có khả năng đi lại.
Xuống tận khu dân cư trả thẻ căn cước công dân, hộ khẩu thường trú.
Đó là những cách làm hay, tiết kiệm thời gian, tạo thuận lợi cho người dân.
Đây là một cái việc làm rất tốt, rất có ý nghĩa, đặc biệt là rất tạo thuận lợi cho người dân nói chung.
Và nhất là những người già cả ốm đau bệnh tật không đi lại được hoặc khó khăn trong đi lại.
Ngay kể cả các trường hợp mà bệnh nhân, người dân không may bị bệnh khuyết tật như con gái tôi chẳng hạn.
Tới đây cũng sẽ được làm tại nhà.
Tôi thấy đấy là một sự quan tâm rất đúng lúc, đúng chỗ và đặc biệt là tạo thuận lợi rất nhiều trong thủ tục hành chính của người dân.
Không chỉ quan tâm phục vụ nhân dân, Công an thành phố Đà Nẵng còn nâng cao hiệu quả cải cách thủ tục hành chính trong nội bộ.
Mô hình một cửa giải quyết 109 thủ tục hành chính trên 5 lĩnh vực: hậu cần, tài chính, thi đua khen thưởng, đào tạo.
Chính sách bảo hiểm vừa được ra mắt sẽ tạo thuận lợi cho cán bộ chiến sĩ thực hiện các thủ tục một cách công khai, đúng quy định của ngành và pháp luật.
Nó rất thuận lợi cho các cơ quan ban ngành ở bên ngoài cũng như là các công an các đơn vị địa phương.
Tuy nhiên thì là nó cũng đòi hỏi là mỗi cán bộ chiến sĩ là phải tự nâng cao. Trước đây thì vì anh chỉ biết cái chuyên đề của anh thôi.
Thì hôm nay thì là phải biết tất cả, phải tự nâng cao cái khả năng xử lý công việc của mình, nâng cao cái trình độ hiểu biết.
Cải cách các thủ tục hành chính trong nội bộ và chúng ta kể cả là trong việc mà tiếp đối với các yêu cầu của công dân theo cơ chế một cửa của thành phố.
Và hôm nay thì trong cái cải cách hành chính trong nội bộ, hiện nay 109 bộ thủ tục hành chính của chúng ta bước đầu để mà áp dụng, và công an các đơn vị địa phương cũng tiếp tục rà soát.
Sẽ bổ sung vào danh mục và tất cả các hoạt động về thủ tục hành chính sẽ đưa hết về cơ chế một cửa này.
Hiện công an thành phố cung cấp 47 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 trong tổng số 152 thủ tục hành chính.
Ngoài các dịch vụ do Bộ Công an xây dựng, Công an thành phố Đà Nẵng đã chủ động xây dựng 29 dịch vụ công mức độ 3 thuộc các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đăng ký quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện, chủ động rà soát, cắt giảm thời gian giải quyết của 26 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền.
Để nâng cao năng lực giải quyết, Công an thành phố còn tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số. Chúng ta nghiên cứu những cái giải pháp bấm số, thực hiện những cái áp dụng cái công nghệ thông tin để làm cho cái hiệu quả công việc tốt hơn ở những cái bộ phận giải quyết về hồ sơ, về cấp biển số cho công dân và những cái vấn đề khác có liên quan trên cái địa bàn thành phố.
Xác định cải cách hành chính là mục tiêu trọng tâm, trên tinh thần đổi mới sáng tạo, Công an thành phố sẽ tiếp tục xây dựng các mô hình.
Cách làm hay và cải cách thể chế, góp phần số hóa.
Nền hành chính công, từ đó góp phần nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân, công tác đảm bảo an ninh trật tự phù hợp với đà tăng trưởng phát triển của thành phố Đà Nẵng.